Nhập cảnh vào Việt Nam vào ngày 16 tháng 2 qua cửa khẩu Hữu Nghị, tỉnh Lạng Sơn.
Sau khi được lực lượng cứu hộ cứu nạn phát hiện, thi thể nạn nhân được đưa lên bờ.
Các cơ quan chức năng đã tiến hành khám nghiệm sơ bộ thi thể nạn nhân và hiện trường để làm rõ nguyên nhân tử nạn của nam du khách này.
Như vậy, trong vòng 3 ngày qua, tại Lâm Đồng đã liên tiếp xảy ra hai vụ tai nạn du lịch thác khiến 4 người nước ngoài tử vong.